Khu vực Tây Nguyên là đầu nguồn của hầu hết các sông chảy ra Biển Đông thuộc ven biển miền Trung và Đông Nam Bộ.
Với nguồn tài nguyên nước dồi dào phong phú, các dòng sông khu vực này đều có tiềm năng rất lớn về phát triển thủy điện.
Từ những lợi thế đó, các dự án thủy điện đã được xây dựng và đi vào vận hành, góp phần bảo đảm nguồn điện cho đất nước cũng như thay đổi diện mạo địa phương nơi nhà máy được xây dựng.
Ngày 16 tháng 5 năm 1997, Thủy điện Hàm Thuận Đa Mi được khởi công xây dựng trên sông La Ngà và đưa vào vận hành vào ngày 2 tháng 4 năm 2000.
Với nguồn vốn xây dựng từ sự hỗ trợ tài chính của chính phủ Nhật Bản thông qua Quỹ Hợp tác Kinh tế Hải ngoại OECF.
Trong 4 năm, các kỹ sư Việt Nam Nhật Bản đã luôn sát cánh cùng nhau hỗ trợ thi công, thiết kế lắp đặt để xây dựng nên thủy điện Hàm Thuận Đa Mi vững chắc và an toàn.
Trong đó, nhà máy thủy điện Hàm Thuận thuộc xã Đa Mi, huyện Hàm Thuận Bắc có công suất 2 x 150 MW và nhà máy thủy điện Đa Mi thuộc xã La Ngâu, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận có công suất 2 x 87,5 MW.
Cụm thủy điện Hàm Thuận Đa Mi được khởi công xây dựng vào năm 1997 và hoàn thành phát điện vào năm 2000.
Tổng công suất của cụm thủy điện Hàm Thuận Đa Mi 475 MW.

Nhận cái lệnh từ ngoài điều độ để mà phát điện lên. Hồ chứa thủy điện Đa Mi là hồ điều tiết ngày, là bậc thang dưới của nhà máy thủy điện Hàm Thuận. Hai nhà máy cách nhau.
Khoảng 10 km. Sau hơn 20 năm vận hành, công trình thủy điện Hàm Thuận Đa Mi vẫn đang sừng sững giữa đại ngàn.
Ngày đêm tạo ra nguồn điện, góp phần phát triển kinh tế xã hội cho đất nước và cung cấp nguồn nước dồi dào.
Tưới xanh những đồng lúa trĩu hạt, những vườn thanh long bạt ngàn thuộc huyện Đức Linh, Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Cũng là một trong 16 công trình thuộc hệ thống thủy điện bậc thang của sông Đồng Nai.
Thủy điện Đại Ninh nằm trên địa bàn hai tỉnh Lâm Đồng và Bình Thuận.
Công trình được xây dựng bằng nguồn vốn vay ODA của chính phủ Nhật Bản, khởi công xây dựng vào ngày 10 tháng 5 năm 2000.
Sau gần 5 năm xây dựng, ngày 17 tháng 1 năm 2008, tổ máy thứ nhất và ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Tổ máy thứ hai chính thức phát điện, hòa vào lưới điện quốc gia.
Ngoài nhiệm vụ chính là phát điện, bổ sung nguồn điện năng cho hệ thống lưới điện quốc gia.
Công trình thủy điện Đại Ninh còn có nhiệm vụ chuyển nước từ sông Đồng.
Nai sang sông Lũy, tạo nguồn nước phục vụ sản xuất, sinh hoạt cho tỉnh Bình Thuận.
Từ cuối năm 2007 đến nay thì sau 16 năm vận hành thì cái tổng cái lượng điện được phát lên lưới điện quốc gia của công ty thì đã được khoảng 17 tỷ kWh.
Và lượng nước cấp về cho tỉnh Bình Thuận thì là được 11 tỷ.
Tỷ mét khối nước.
Hiện nay, công tác chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ trong ngành điện.
Trong đó, chuyển đổi số về lĩnh vực kỹ thuật và sản xuất có nhiều chuyển biến tích cực.
Các công nghệ hiện đại đã được đưa vào trong hoạt động của từng đơn vị, nâng cao hiệu quả vận hành của từng nhà máy trong hệ thống điện quốc gia.
Những năm 2010, trong quá trình cổ phần hóa thì công ty cũng đã chuyển dần từ cái mô hình quản lý phân tán sang quản lý tập trung.
Bên cạnh đó, để đồng bộ với cái mô hình tập trung thì công ty cũng đã tiến hành cải tạo nâng cấp.
Các hệ thống công trình thiết bị và xây dựng trung tâm điều hành từ xa.
Thì đây là cái mô hình tập trung để vận hành các nhà máy điện đầu tiên trong Tập đoàn Điện lực Việt Nam và đã được Bộ Công Thương cho phép thử nghiệm.
Nếu như trước kia, trong ca trực vận hành, những người công nhân phải ra tận điểm quan sát mới có thể theo dõi được tình hình mực nước.
Thì nay, thông qua hệ thống điều khiển từ xa, các thông số kỹ thuật ngoài khu vực đã được tự động cập nhật về trung tâm điều khiển.
Thay vì sử dụng.
Các sổ giấy, ghi chép bằng tay gây hạn chế trong việc kiểm tra vận hành, tra soát thông tin dữ liệu.
Thì với phần mềm nhật ký vận hành điện tử được áp dụng, đã giúp số hóa hầu hết các tác nghiệp của nhân viên trong ca trực vận hành.
Các thiết bị sẽ tốt hơn và các cái giá trị mà các giá trị, các cảnh báo thì các thông tin thì trên các thiết bị.
Thì cũng được cập nhật nhiều hơn, do đó việc giám sát các thiết bị của nhân viên vận hành thì ít tốn thời gian hơn.
Và từ đó thì cũng giảm bớt được cái áp lực của nhân viên vận hành, mà thiết bị thì là làm vẫn đảm bảo được là vận hành an toàn và tin cậy hơn.
Sau 16 năm thì nhà máy cũng đã nâng cấp các cái thiết bị qua cái công nghệ mới ưu việt hơn.
Thì cái việc mà nâng cấp này thì đã làm cho cái việc giám sát.
Các cái thông số của công trình hồ đập, nhà máy là từ xa.
Thì gần như toàn bộ các thiết bị là đã được giám sát từ xa.
Thì điều này sẽ hiệu quả trong cái công tác là quản lý điều hành của nhà máy.
Và an toàn vận hành của các nhân viên vận hành tại nhà máy.
Thì nhà máy cũng đã áp dụng các cái phần mềm dùng chung của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Như là DOffice, ERP, Permit và các cái phần mềm phát triển từ Tổng công ty Phát triển 1 như nhật ký vận hành điện tử.
Thì giúp cho công tác quản trị của nhà máy.
Thì cái công tác quản trị của nhà máy thì là chuyên nghiệp hơn, hiệu quả hơn.
Thì nó làm tăng được cái năng suất lao động.
Những dự án thủy điện đã từng ngày góp phần thay đổi diện mạo các địa phương nơi mà nhà máy được xây dựng.
Chính những người con của quê hương Lâm Đồng cũng đã có thêm động lực để trở về gắn bó với quê hương.
Khi có những công trình thủy điện được xây dựng.
Hàng ngày, những người công nhân vận hành vẫn cần mẫn làm nhiệm vụ bên những tua bin nước.
Nơi phòng điều khiển trung tâm để bảo đảm cho hệ thống được vận hành an toàn, ổn định.
Và chứng kiến sự đổi thay vùng quê nơi đây. Hầu hết lực lượng vận hành và sửa chữa đều là tuyển dụng người tại địa phương. Và hiện nay.
Trong cái điều kiện nó đang giảm biên chế thì số lượng tuyển dụng ít hơn, tuy nhiên lực lượng chính nòng cốt vẫn là người địa phương của Lâm Đồng và Bình Thuận. Là quê mình là ở Đơn Dương á, Bảo Lộc á, là nó cũng gần nhà, là nên cái đó là cái ưu tiên của mình, nên mình chọn cái vị trí làm việc ở đây.
Tức là sau 20 năm rồi á thì mình thấy quê hương của mình đó là cũng thay thay thay đổi cũng rất là nhiều.
Về mọi cái, nói chung là cơ sở hạ tầng, rồi ngay cả cái cảm thấy là thu nhập đời sống của con người ở đây cũng được nâng cao.
Bên cạnh đó, các dự án cũng đã góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao cơ sở hạ tầng, tăng thu ngân sách cho các địa phương, góp phần giải quyết công ăn việc làm.
Tăng thu nhập cho một bộ phận nhân dân trong khu vực dự án.
Trước kia công việc ở nhà làm vườn, mới vào đây làm được 3 năm, 2 năm, 3 năm.
Thu nhập thì tháng 5 triệu mà, 5 triệu. Thì ở đây cách nhà cũng khoảng cỡ 5 cây, đi lại thì nói chung là cũng thuận tiện, cũng gần.
Đời sống kinh tế xã hội của bộ mặt nông thôn là có phần phát triển so với trước.
Cụ thể là cái về kinh tế thì nhân dân cũng phải nói là cũng tranh thủ sử dụng cái nguồn nước của nhà máy.
Để mà phục vụ cái nhu cầu tưới tiêu trong cái nông nghiệp.
Góp phần là tăng năng suất cây trồng cũng như là vào những tháng nắng hạn đó.
Góp phần là đảm bảo nước tưới cho nhân dân.
Cái nhất, cái thứ hai là từ khi hai cái lòng hồ Hàm Thuận Đa Mi chính thức đi vào hoạt động đó.
Nó tạo cái điểm nhấn cảnh quan trên địa bàn xã.
Tạo điều kiện để các du khách ở các nơi tìm về tham quan để mà chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp của xã Đa Mi.
Và qua đó khi hai cái hồ này mà chính thức là đi vào hoạt động đó thì nó góp phần.
Làm cái giảm cái nhiệt độ, độ nóng ở trên địa bàn xã.
Thời gian qua, các công trình thủy điện đã và đang thực hiện rất tốt vai trò của mình.
Ngày đêm tạo ra nguồn điện, góp phần phát triển kinh tế xã hội cho đất nước.
Và cung cấp nguồn nước dồi dào cho sản xuất và sinh hoạt của người dân.